Trang web chuyên về vận tải hàng không Hoppa vừa công bố báo cáo thường niên về các điểm nghỉ mát có giá cả phải chăng nhất thế giới.
Thành phố Hồ Chí Minh cũng góp mặt trong bảng xếp hạng đáng tin cậy này.
Thứ hạng của các điểm đến dựa trên kết quả tính toán chi phí trung bình mà một du khách phải chi trả mỗi ngày tại các điểm du lịch khác nhau trên toàn thế giới.
Trang web tính toán 7 loại chi phí điển hình, bao gồm hành trình đi taxi 3 km, một đêm nghỉ tại khách sạn, một bữa ăn chính, một nửa lít bia, một tách cà phê, một ly cocktail và một chai rượu vang.
Với thành phố Hồ Chí Minh, Hoppo tính toán mỗi du khách đến đây cần chi 65,76 đô la Mỹ một ngày, tương đương gần 1,5 triệu đồng.
Ngoài thành phố Hồ Chí Minh, Hoppo gợi ý những điểm đến có giá phải chăng nhất trên thế giới nhưng lại hoàn toàn xứng đáng cho một kỳ nghỉ thú vị như Siem Reap, Campuchia, Kuala Lumpur ở Malaysia.